Ngày hôm qua, Công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình cho biết đang củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng liên quan đến hành vi điều khiển phương tiện tham gia giao thông, cầm theo hung khí đi trên đường gây rối trật tự công cộng.
Vào rạng sáng ngày 14 tháng 4, tổ công tác 161 Công an thành phố Ninh Bình trong quá trình thực hiện tuần tra đã phát hiện nhóm thanh thiếu niên điều khiển xe mô tô tốc độ cao, lạng lách, đánh võng trên đường ở thành phố Ninh Bình.
Đáng chú ý thì các thanh thiếu niên còn mang theo dao phóng lợn, vỏ chai bia, dao kiếm gây mất an ninh trật tự.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an đã triệu tập 29 thanh thiếu niên tuổi đời từ 14 đến 19 lên làm việc.
Tăng vật thu giữ gồm 10 xe máy, 12 chiếc phóng lợn, hai dao.
Công an thành phố Ninh Bình đang tiếp tục triệu tập các đối tượng đang bỏ trốn và lập hồ sơ gửi cơ quan cảnh sát điều tra để giải quyết theo thẩm quyền.
Đề nghị người dân chứng kiến hoặc các đối tượng gây thương tích bị các đối tượng gây thương tích, gây hư hỏng tài sản thì đến công an thành phố Ninh Bình để trình báo và giải quyết theo quy định.